Quý vị khán giả đã theo dõi thông tin cập nhật mới nhất về tình dịch Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận.

Sau hơn một tháng mở cửa, nhất là khi một số địa bàn chuyển từ vùng xanh, vùng vàng sang vùng cam. Tại đây, Chủ tịch thành
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi nhìn nhận trong chuyện phòng dịch COVID-19 không có gì hơn ý thức.
Đồng thời cho biết sắp tới, thành phố sẽ bổ sung các khuyến cáo như xúc họng, xúc mũi, xông hơi để người dân thực hiện.
Ông Mãi thông tin tuần qua một số quận huyện ở tp hcm có mức độ dịch tăng lên, tỷ lệ hơn 5%.
Hiện việc đánh giá mức độ nguy cơ dịch bệnh hàng tuần ở cấp phường, cấp quận đang thực hiện theo quyết định 4800 của Bộ Y tế và nghị quyết 128 của Chính phủ.
Sắp tới, Thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Y tế nghiên cứu thêm tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới WHO để đánh giá dựa trên hai nhóm chính.
Cụ thể, nhóm thứ nhất là chỉ số về y tế, bao gồm ca chuyển nặng, ca tử vong, số ca mắc trên 100.000 dân và số ca dương tính trên tổng số xét nghiệm.
Nhóm thứ hai là năng lực đáp ứng của hệ thống y tế.
Như khả năng tiếp nhận, chăm sóc, điều trị dựa trên hai nhóm trên, tp hcm sẽ có cảnh báo đối với những địa bàn có dấu hiệu dịch bệnh tăng lên.
Một điểm mới trong công tác xét nghiệm để xác định cấp độ dịch ở thành phố được ông Mãi thông tin là lấy đủ, lấy đúng đối tượng để đảm bảo độ tin cậy.
Phải xét nghiệm được 4 người trên 100.000 dân, đảm bảo đủ 4 nhóm gồm các cơ sở y tế, các ổ dịch, khu vực có ca dương tính.
Nơi tập trung đông người, siêu thị, bến xe.
và người về từ vùng dịch, ông Mãi cho biết. Với quy mô hơn 10 triệu dân, trung bình mỗi ngày thành phố phải lấy khoảng 6.000 mẫu.
Công tác xét nghiệm này được thực hiện thường xuyên.
Theo Chủ tịch Phan Văn Mãi, Tp hcm sẽ ứng phó với dịch COVID-19 theo hai giai đoạn, trước F và sau F.
Trong đó chú trọng đến việc biện pháp ngăn chặn lây nhiễm, hình thành F.
Sắp tới thành phố sẽ đưa các khuyến nghị như xúc họng, xúc mũi, xông hơi thành khuyến cáo.
Đồng thời tăng cường hướng dẫn, kiểm tra, nhắc nhở và xử lý vi phạm nguyên tắc 5K.
Trong chuyện phòng dịch COVID-19 không có gì hơn ý thức cả.
Nhưng trước đó mình phải có quy định, tuyên truyền, hướng dẫn và kiểm tra nhắc nhở, ông Mãi nói.
Đối với giai đoạn sau khi phát hiện F sẽ củng cố các đội phản ứng nhanh.
Người đứng đầu chính quyền tp hcm nhìn nhận hiện nay đang có kẽ hở.
Đó là người làm việc ở nhà máy trở thành f.
Thay vì cách ly tại nhà để xử lý ngay thì người này lại về chỗ ở.
Rồi mới báo trạm y tế.
Điều này dẫn đến kéo dài thời gian tiếp xúc và tăng khả năng lây lan cho người khác.
Do đó thành phố phải khép kẽ hở này trong thời gian sớm nhất.
Các em không mới phát hiện sẽ được cấp túi thuốc càng sớm càng tốt.
Để ngăn chuyển nặng và kéo giảm tử vong.
Ngoài ra, tp hcm cũng phải tiếp tục củng cố trạm y tế lưu động.
Củng cố hệ thống y tế cơ sở.
Sắp tới, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Hội đồng nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ thảo luận chủ trương củng cố hệ thống y tế dựa trên quy mô dân số.
Cơ chế về kinh phí hoạt động.
Đối với những địa bàn hệ thống y tế còn yếu như Hóc Môn.
Đội phản ứng nhanh của thành phố sẽ điều về tăng cường.
Trước băn khoăn về việc Hóc Môn là một điểm nóng.
Nhưng bản đồ COVID-19 là màu vàng, trong khi Nhà Bè và Cần Giờ lại là màu cam.
Ông Mãi cho biết kết quả đánh giá dịch bệnh trên địa bàn chỉ mang ý nghĩa của một tuần.
Lãnh đạo Thành ủy Tp hcm cũng đã xuống kiểm tra.
Tình hình dịch bệnh của những địa bàn phức tạp.
Người đứng đầu chính quyền thành phố tiếp tục khẳng định.
Quan điểm thích ứng an toàn với dịch COVID-19, mở cửa phải từng bước thận trọng.
Đến giữa tháng 11 năm 2021, thành phố sẽ có một số điều chỉnh.
Cho đúng với tinh thần nghị quyết 120.
Ví dụ như địa bàn ở mức độ 1 thì được hoạt động 100%.
Mức 2 thì 75%, mức 3 50%, mức 4 25% hoặc không được hoạt động.
Sau này cứ công bố mức độ dịch.
Covid-19 thì các địa phương áp dụng luôn, ông Mãi thông tin.
Đồng thời cho biết hiện nay các hoạt động ở thành phố đang được điều chỉnh.
Theo nghị quyết 128 của chính phủ.
Chỉ thị 18 của Ủy ban nhân dân tp hcm, bộ tiêu chí hoặc văn bản quy định khác.
Cũng trong sáng nay, bản đồ cấp độ dịch COVID-19 do Sở Thông tin và Truyền thông Tp hcm vận hành.
Công bố hai huyện có mức độ dịch COVID-19 nguy cơ cao là cấp 3 màu cam.
Là huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Thông tin này được người dân đặc biệt quan tâm.
Bởi mức độ nguy cơ quyết định số lĩnh vực sản xuất, kinh doanh, dịch vụ được phép hoạt động.
Kính mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ, tp hcm cho biết, dịch COVID-19 trên địa bàn.
Vẫn trong tầm kiểm soát, số ca nhiễm trong cộng đồng ghi nhận mỗi ngày khoảng 15 ca.
Và đề nghị đổi cách tính để sát với thực tế hơn.
Bên cạnh đó, huyện Cần Giờ là một trong những địa bàn đầu tiên ở tp hcm.
Trở thành vùng xanh hồi đầu tháng 9 năm 2021 và liên tục duy trì vùng xanh hơn 2 tháng qua.
Chủ tịch UBND huyện Cần Giờ Nguyễn Văn Hồng cho biết đã làm việc với Sở Y tế tp hcm.
Thống nhất cách tính ca nhiễm để báo cáo Ủy ban nhân dân tp hcm về tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn huyện.
Theo ông Hồng, số ca nhiễm trong cộng đồng những ngày qua của Cần Giờ giao động ở con số 15 ca.
Tỷ lệ vùng xanh cao. Cụ thể huyện có 3 xã vùng xanh 43%, một xã vùng vàng 14% và 3 xã vùng cam 43%.
Trong khi đó, tỷ lệ vùng xanh của từng xã lại khá cao.
Toàn bộ 7 xã thị trấn đều đạt trên 93.
Nguyên nhân dẫn đến màu hiển thị trên bản đồ COVID-19 tp hcm là màu cam.
Ông Hồng giải thích do cách tính số ca nhiễm PCR trên 100.000 dân.
Huyện Cần Giờ có dân số thấp nhất toàn thành phố với hơn 75.000 người.
Nên khi tính số ca trên 100.000 dân thì tỷ lệ sẽ cao.
Lãnh đạo huyện Cần Giờ nhìn nhận dịch COVID-19 trên địa bàn huyện vẫn được giữ vững ở cấp độ 1 màu xanh.
Cũng theo bản đồ covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh, một huyện khác được xác định ở mức độ nguy cơ cao, cấp 3 màu cam.
Là huyện Nhà Bè có tỷ lệ vùng xanh ở mức trung bình.
Bảy xã và thị trấn có tỷ lệ vùng xanh ở mức năm mươi hai.
Trong đó có một xã vùng đỏ Phước Kiển, hai xã vùng vàng Nhơn Đức và thị trấn Nhà Bè.
Bốn xã vùng cam Phước Lộc, Phú Xuân, Hiệp Phước và Long Thới.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết.
Việc đánh giá mức độ nguy cơ dịch bệnh hàng tuần ở cấp xã.
Đang thực hiện theo quyết định 4800 của Bộ Y tế và nghị quyết 128 của Chính phủ.
Sắp tới tp hcm giao Sở Y tế nghiên cứu thêm tiêu chí của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Để ra soát đánh giá thêm cho sát với thực tế.
Cách đánh giá mới sẽ dựa trên hai nhóm chỉ số.
Nhóm thứ nhất là chỉ số về y tế.
Bao gồm 2 ca chuyển nặng, ca tử vong, số ca mắc trên 100.000 dân.
Và số ca dương tính trên tổng số xét nghiệm.
Nhóm thứ hai là năng lực đáp ứng của hệ thống y tế.
Như khả năng tiếp nhận, chăm sóc điều trị.
Dựa trên hai nhóm trên, tp hcm sẽ có cảnh báo đối với những địa bàn.
Có dấu hiệu dịch covid mười chín tăng lên.
Theo quy trình mới của Sở Y tế tp hcm.
Sau khi phát hiện ca nhiễm covid mười chín.
Doanh nghiệp vệ sinh khử khuẩn khu vực f làm việc.
Xét nghiệm cho tất cả F1.
Nếu trên 80 người lao động tiêm chủng đầy đủ.
Thì toàn bộ F1 tiếp tục làm việc.
Sở Y tế tp hcm vừa ban hành hướng dẫn.
Tạm thời phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Khu công nghiệp với nhiều điểm mới.
Giúp doanh nghiệp duy trì hoạt động liên tục.
Khi phát hiện ca nhiễm trong cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cụ thể, người lao động phải đảm bảo.
Một trong các điều kiện sau.
Đã tiêm vaccine đủ liều.
Đã tiêm ít nhất một mũi.
Và có kế hoạch tiêm mũi hai.
Hoặc nhiễm covid mười chín đã khỏi bệnh.
Nếu tổ chức đưa rước tập trung.
Thì doanh nghiệp phải khử khuẩn phương tiện.
Sau mỗi lần đưa đón, đo thân nhiệt.
Và yêu cầu người lao động rửa tay trước khi lên xe.
Nếu người lao động đã tiêm đủ hai mũi.
Thì được chở đủ công suất của xe.
Khi phát hiện người có triệu chứng.
Nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Hoặc có yếu tố dịch tễ.
Bộ phận sàng lọc thông tin ngay cho tổ y tế.
Hoặc báo cáo lãnh đạo cơ sở.
Doanh nghiệp liên hệ với đơn vị y tế.
Để tổ chức xét nghiệm, kiểm tra.
Sars cov hai theo quy định.
Để kiểm soát nguồn lây tại nơi làm việc.
Sở Y tế đề nghị tổ chức khu vực.
Làm việc thông thoáng, người lao động.
Tuân thủ 5K, giữ khoảng cách 1 mét.
Người lao động ăn theo ca, giữ khoảng cách.
Hai mét, không ngồi đối diện.
Có vách ngăn, phân luồng ra vào nhà ăn.
những thông tin về tình dịch covid mười chín
Sẽ luôn được chúng tôi cập nhật.
Liên tục trong các tin tức thời sự trên kênh YouTube.
bản sức khỏe và đời sống cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi